Trường có chất tạo thịt nạc, đồ ăn sẵn thì nguy cơ ngậm có chất.
mộc nhĩ nổi tiếng với vai trò là chất làm sạch đường ruột
Và thải độc cơ thể hiệu quả. Đầu tiên đó chính là mộc nhĩ. Mộc nhĩ nổi tiếng với vai trò là chất làm sạch đường ruột. Sau khi vào cơ thể sẽ có thể hấp thụ và loại bỏ các chất độc còn tồn đọng trong ruột rất nhanh.
Vitamin B và vitamin E có trong gạo lứt có thể thúc đẩy tuần hoàn máu, cải thiện khả năng miễn dịch và loại bỏ các gốc tự do trong ruột.
Tiếp đến là hành tây.
Probiotic là vi khuẩn gây bệnh trong đường ruột, cùng tồn tại trong hệ tiêu hóa.
Tuy nhiên, nếu trong ruột có nhiều chất độc thì vi khuẩn có hại sẽ mạnh mẽ hơn lợi khuẩn, gây táo bón, tiêu chảy hay là đau bụng.
Trong hành tây có chứa chất có thể nhanh chóng bổ sung và kích thích sự phát triển của men vi sinh để nhanh chóng duy trì sự cân bằng của lợi khuẩn.
Ngoài các công dụng làm đẹp thì trong nha đam với nhiều hoạt chất, các axit amin, vitamin, đường và khoáng chất.
Có khả năng kích thích nhu động ruột non, thải độc tố và thanh lọc đường ruột, chuyên trị nóng ruột, táo bón.
Bạn có thể chế biến nha đam tươi thành món ăn hoặc nấu nước để dùng dần.
Thực phẩm tiếp theo đó chính là rong biển.
Rong biển được biết đến nhiều trong việc phòng và chữa bệnh bướu cổ, chứng cao huyết áp, xơ vữa động mạch.
Còn đối với hệ tiêu hóa, rong biển giúp các hoạt động của nhu động ruột diễn ra suôn sẻ và tích cực hơn.
Ngoài ra, tính kiềm của rong biển còn giúp nhuận trường để nhanh tốc độ vận động của ruột.
Từ đó nhanh chóng có thể tống khứ độc ra khỏi cơ thể.
Tiếp đến đó chính là mật ong.
Mật ong chứa nhiều axit amin, vitamin cùng các nguyên tố dinh dưỡng quan trọng như magie, canxi, phốt pho giúp ổn định đường ruột.
Cách làm thì rất đơn giản, bạn có thể uống nước ấm pha một muỗng mật ong để giúp hệ tiêu hóa củng cố khả năng làm việc được tốt hơn.
Tiếp theo đó chính là củ gừng.
Củ gừng có thể ăn dưới mọi hình thức như nạo nhỏ, ép thành nước hoặc là cắt miếng.
Ngoài ra các bạn cũng có thể thêm gừng vào trà thảo dược làm tăng hiệu quả làm sạch ruột.

Rau xanh, đặc biệt loại có chứa chất diệp lục, giúp loại bỏ độc tố hiệu quả.
Thay vì thực phẩm dạng rắn, uống nước ép rau tươi nhiều lần một ngày sẽ có tác dụng làm sạch ruột.
ngoài ra các vitamin khoáng chất acetamin và các enzyme có trong rau xanh
ngoài ra các vitamin khoáng chất acetamin và các enzyme có trong rau xanh
Sẽ giữ cho cơ thể khỏe mạnh và tràn đầy năng lượng.
Và cuối cùng đó chính là nước chanh.
Trộn nước với cốt của một quả chanh, thêm chút muối biển và mật ong vào một ly nước ấm.
và uống vào buổi sáng trước khi ăn từ 15 cho tới 20 phút.
Chanh có đặc tính chống oxy hóa và giàu vitamin C.
Rất tốt cho hệ tiêu hóa và nước chanh có thể được sử dụng để làm sạch ruột nữa.
Thêm 2 muỗng canh nước cốt chanh tươi vắt vào một ly nước táo.
Uống từ 3 cho tới 4 lần trong.
Một ngày cũng có tác dụng làm sạch đường ruột hiệu quả.